tuy nhiên với sự điều hành linh hoạt và những giải pháp quan trọng của chính phủ và những nền tảng đã đạt được trong năm

do vậy thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục có cơ hội phát triển cả về quy mô và chất lượng
bộ tài chính sẽ tiếp tục quán truyền sự lãnh đạo của chính phủ

Và những giải pháp quan trọng của chính phủ và những nền tảng đã đạt được trong năm, chúng ta có quyền hy vọng nền kinh tế sẽ duy trì được động lực phát triển ổn định trong năm 2018 và những năm tiếp theo. Do vậy, thị trường chứng khoán sẽ tiếp tục có cơ hội phát triển cả về quy mô và chất lượng. Bộ Tài chính sẽ tiếp tục quán triệt sự lãnh đạo của Chính phủ, phối hợp với các bộ ngành chỉ đạo các đơn vị tập trung thực hiện.
Hiện nay, vốn hóa thị trường chứng khoán đã đạt 75% GDP và đang dần trở thành kênh dẫn vốn quan trọng của nền kinh tế.
Trong năm 2018 và những năm tới, mục tiêu của chính phủ là nâng hạng thị trường chứng khoán từ cận biên lên mới nổi.
Qua đó mở rộng hơn nữa cả về quy mô hoạt động lẫn số doanh nghiệp chất lượng lên niêm yết.
Về lượng thì chúng ta đã đáp ứng được một số các tiêu chí các doanh nghiệp lớn vốn hóa, đủ vốn hóa.
Cũng như là tỷ lệ cái cổ phiếu đang có thể tự do giao dịch cũng đã đáp ứng được rồi.
Tuy nhiên về thể chế cũng như là cái cơ chế mình khuyến khích các nhà đầu tư ngoài nước tham gia Việt Nam như là.
Hoặc là cơ cấu minh bạch hóa cái việc truyền bá thông tin bằng tiếng Anh.
Cũng như là khuyến khích hướng dẫn giao dịch cho các nhà đầu tư trong ngoài nước.
Cũng như là cái việc làm thống nhất hai sở.
Cũng như là tự do hóa cái thị trường ngoại hối.
Đấy là một trong những cái tiêu chí mà đó là một điều kiện cần và đủ đối với để có thể thúc đẩy cái thị trường chứng khoán Việt Nam.
Chuyển từ cận biên sang mới nổi. Và.
Và lúc đó cũng sẽ thời điểm đó cũng sẽ thu hút rất nhiều hơn vào cái sự dòng tiền giải ngân vốn.
Từ các quỹ ETF nước ngoài cũng như các quỹ đầu tư ở ngoài nước đầu tư vào Việt Nam.
Nếu mà trong một trường hợp tốt.
Chúng ta được đưa vào trong watchlist, tức là trong danh sách theo dõi của rổ chỉ số này trong năm 2018.
Thì cơ hội của chúng ta để mà gia nhập cái rổ chỉ số này trong năm 2019 là rất là cao.
Và đối với lại nhà đầu tư nước ngoài thì đây là một trong những cơ hội lớn.
Là năm cao điểm với kế hoạch cổ phần hóa 64 doanh nghiệp nhà nước và thoái vốn nhà nước.

Trong đó, năm 2018 là 181 doanh nghiệp, năm 2019, 2020 lần lượt là 62 và 28 doanh nghiệp thoái vốn.
Thưa quý vị và các bạn, để tiếp tục có những phân tích sâu hơn về triển vọng của thị trường chứng khoán năm 2019.
Chúng ta cùng nhìn lại một năm 2017 với những cột mốc đáng nhớ và rất nhiều cảm xúc của thị trường chứng khoán khi hàng loạt con số liên tục lập đỉnh.
Theo số liệu từ Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, có những thời điểm VN Index đã vượt mốc 970 điểm.

Có lẽ người lạc quan nhất cũng chưa từng nghĩ tới vào thời điểm đầu năm.
Được gọi là năm của các cổ phiếu bom tấn khi hàng loạt doanh nghiệp có quy mô vốn lớn đồng loạt lên sàn như Petrolimex.
VPBank, Vincom Retail và Vietjet Air. Riêng bốn doanh nghiệp này đã cộng thêm vào mức vốn hóa của thị trường chứng khoán Việt Nam gần 300.000 tỷ đồng.
Cùng với sự góp mặt của những cổ phiếu bom tấn mới, dòng tiền cũng đổ mạnh vào thị trường.
Giúp đẩy giá cổ phiếu tăng trưởng ấn tượng.
Tính cả năm 2017, số tiền nhà nước thu từ thoái vốn là hơn 25.000 tỷ đồng và thu từ cổ phần hóa hơn 2.200 tỷ đồng.
Riêng khoản thoái vốn tại Vinamilk đã thu về hơn 20.
Tỷ đồng.
thị trường chứng khoán là chỉ một trong những cổ phiếu bòm tấn
Sự kỳ vọng của giới đầu tư vào nền kinh tế.
Vì vậy, môi trường vĩ mô ổn định và đang tích cực lên sẽ là động lực bền vững cho sự phát triển của thị trường.
Việc cổ phần hóa và niêm yết của các công ty nhà nước hay nỗ lực tư nhân hóa dần các doanh nghiệp lớn đầu ngành.
Sẽ tiếp tục là ngòi nổ cho sự phát triển của thị trường trong năm 2015.
Thời điểm hiện tại, thị trường vẫn đang thể hiện đà tăng trưởng tích cực.
Tuy nhiên, với thị trường sẽ có nhiều phiên điều chỉnh để kiểm tra lực cầu.
Sau một số phiên điều chỉnh và thử thách các đỉnh cũ, thị trường sẽ tích lũy nền giá mới.
Để phù hợp với những tác động từ bên ngoài như việc điều chỉnh lãi suất đồng đô la của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ vào cuối tháng 3 này.
Thị trường trong giai đoạn hiện tại thì đang có xu hướng giằng co rất là mạnh, có những phiên tăng phiên giảm xen kẽ với biên độ rất là lớn và gây ra những rủi ro ngắn hạn cho nhà đầu tư. Thì cái phần này là một phần là xuất phát từ cái vùng đỉnh lịch sử của chỉ số VN Index ở quanh ngưỡng khoảng 1150 1160 điểm, và cái định giá của thị trường hiện tại thì cũng tương đối là cao với mặt bằng PE khoảng trên dưới 20 lần, và nó cũng gây ra một cái hiệu ứng kỹ thuật nhất định cho thị trường.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là trong tháng 3 này thì thị trường cũng có một số những yếu tố có thể tác động tiêu cực.
Chúng ta có thể đến là cái khả năng tăng lãi suất của Fed ở cuộc họp tháng 3 này.
Cũng như là cái việc các quỹ ETF đợt này có thể là họ sẽ bán ra khá nhiều cổ phiếu để cân bằng danh mục.
Sau khi họ đã cho VRE vào trong cái rổ chỉ số của mình.
Đó là cái lý do khiến chúng tôi kỳ vọng rằng là thị trường có thể sẽ có xu hướng điều chỉnh.
Trong ngắn hạn, thị trường Việt Nam đang có một cái tín hiệu là điều chỉnh và tích lũy.
Còn trong trung và dài hạn, xu hướng của thị trường chúng tôi vẫn cho rằng là thị trường đang nằm trong một cái xu hướng tăng trưởng tích cực.
Thành công trong việc thúc đẩy tiến trình cổ phần hóa và bán vốn doanh nghiệp nhà nước.
Tiến độ thoái vốn đã được đẩy nhanh hơn đáng kể trong năm 2015.
Và kết quả thoái vốn cũng thu được những trái ngọt hơn cả kỳ vọng.
Mà thương vụ bán vốn lần hai tại Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam.
Hay thường vụ phát hành lần đầu ra công chúng của Tổng công ty Cổ phần Bia rượu Nước Giải khát Sài Gòn là hai ví dụ sinh động nhất.
Trong năm 2017 và năm 2018, những tập đoàn và tổng công ty lớn được IPO đã được cái sự chú ý rất lớn của nhà đầu tư ngay từ cái thời điểm là IPO.
Và thực tế những cổ phiếu này khi mà lên niêm yết thì đã được nhà đầu tư tiếp tục giao dịch rất lớn và rất mạnh.
Nhà đầu tư kỳ vọng là những cổ phiếu này sẽ có sự cải thiện.
Mạnh mẽ về cái kết quả kinh doanh và quản trị doanh nghiệp.
Qua đó cổ phiếu sẽ tăng giá và sẽ giúp cho cái chỉ số chung của thị trường cũng sẽ đi lên.
Năm 2018 thì sẽ là một năm mà tôi nghĩ có thị trường sẽ có rất là nhiều biến động.
Thị trường sẽ có những cái biến động khá là bất ngờ với các nhà đầu tư vì nền tảng kinh tế vĩ mô của chúng ta vẫn rất là tốt.
GDP tăng trưởng, nền tảng lãi suất thấp, lạm phát ok.
Tuy nhiên, phải nói là sau năm 2017 mà thị trường đã tăng trưởng một cách vượt bậc thì chúng ta cũng nhìn nhận là cái xu thế trong năm 2018 nhà đầu tư sẽ có mong muốn chốt lời nhiều hơn, kỳ vọng ngắn hạn hơn.
Thì tôi đánh giá năm 2018 vẫn là một năm rất là tốt.
Của thị trường chứng khoán, thanh khoản sẽ rất tốt.
Với một cái xu thế dòng tiền của nước ngoài vào Việt Nam vẫn sẽ rất là mạnh, bởi vì chúng ta đang kỳ vọng một cái sự nâng hạng của thị trường khi mà rất là nhiều những doanh nghiệp nhà nước được.
IPO và niêm yết trên thị trường với vốn hóa rất là lớn thì thị trường Việt Nam sẽ tiếp tục phát triển về vốn hóa và các quỹ nước ngoài sẽ tiếp tục sẽ phân bổ tiền vào Việt Nam.
Thì đấy là cái động lực tăng trưởng của thị trường trong năm 2018.
Sau công ty cổ phần sữa Việt Nam và Tổng công ty cổ phần bia rượu nước giải khát Sài Gòn.
Câu chuyện thoái vốn nhà nước sẽ vẫn còn nóng hổi với hàng loạt cái tên như Tổng công ty xuất nhập khẩu và Xây dựng Việt Nam.
Công ty Cổ phần Hóa phẩm Dầu khí DMC, Tổng công ty Thủy sản Việt Nam.
Cơ hội được tham gia vào những doanh nghiệp đang nắm giữ vị thế quan trọng trong một nền kinh tế đang tăng trưởng nhanh và dân số trẻ như Việt Nam.
Là điều mà các nhà đầu tư nước ngoài sẽ rất khó có thể tìm kiếm được ở nơi nào khác trong một vài năm tới đây.
Thực ra thì trong quý 1 thì những cái đợt IPO đã diễn ra rất là thành công, như là liên quan đến các công ty như là lọc hóa dầu Bình Sơn.
Như là PVOil hay là PV Power.
Thì trong từ nay đến cuối năm thì cái danh sách mà cổ phần hóa cũng và thoái vốn của doanh nghiệp nhà nước còn khá là nhiều.
Thì trong đó có khá nhiều những cái công ty rất là hấp dẫn đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thì tôi tin rằng là từ nay cho đến cuối năm 2018 thì sẽ còn nhiều các cái trường hợp mà thoái vốn cũng như IPO mà thu hút được cái sự đầu tư lớn từ nhà đầu tư nước ngoài.
Trong năm 2018, các cổ phiếu có tiềm năng tăng trưởng tốt trong tương lai được hưởng lợi từ sự tăng trưởng của kinh tế Việt Nam.
Sẽ là sự lựa chọn đầu tư.
Những ngành hàng tiêu dùng, vận tải và kho vận liên quan tới xuất nhập khẩu như hàng không, đường thủy, ngành bán lẻ và dịch vụ tài chính sẽ có nhiều cơ hội tăng trưởng tốt.
Ngoài ra, thị trường bất động sản vẫn có cơ hội tăng trưởng trong năm tới do lãi suất vẫn ở mức thấp và nhu cầu nhà ở tại các thành phố lớn tăng đều do tốc độ dịch chuyển đô thị hóa tiếp tục tăng cao.
Các ngành du lịch và liên quan đến du lịch sẽ tăng tốc do chính phủ đang tập trung thúc đẩy du lịch để tỷ trọng của ngành này sẽ tăng từ 6.
GDP trong năm 2016 lên 10% GDP vào năm 2020. Chúng tôi đã có thực hiện rất nhiều báo cáo tư vấn cũng như là khuyến nghị cho các nhà đầu tư trong và ngoài nước, và nhất là trong cái việc mà tư vấn thị trường chứng khoán.
Thì luôn luôn đối mặt với những cái rủi ro về những cái biến động ngắn hạn, và việc đầu tư đó là cái câu chuyện là chúng ta luôn luôn tìm ra được cái ngành nghề triển vọng, và tìm ra những doanh nghiệp tốt có giá trị hấp dẫn cũng như là định giá thấp so với triển vọng, thì lúc đó thì chúng ta sẽ tiến hành cái chiến lược gọi là đầu tư về giá trị là chủ yếu.
Tiến hành là nắm giữ những cổ phiếu chất lượng cao và nắm giữ với tầm nhìn dài hơn.
Thì đấy là trong những cái chiến lược đầu tư hiệu quả nhất đối với những thị trường đầy biến động.
Thì rõ ràng đấy là phương pháp đầu tư mà nó đã thể hiện, nó mang đặc tính là đầu tư về giá trị.
Nó thể hiện sẽ mang lại thành công cho nhà đầu tư trong năm 2019.
Mặc dù cơ hội để đầu tư sinh lời trên thị trường chứng khoán Việt Nam trong năm 2018 vẫn còn rất lớn.
Nếu không muốn nói, đây sẽ tiếp tục là kênh đầu tư có hiệu suất tốt nhất trong nền kinh tế.
Nhưng dù vậy, cuộc chơi này sẽ ngày càng có độ khó cao hơn và phần bánh có thể sẽ không được chia đều cho số đông.
Đây tiếp tục là một kênh hấp dẫn các nhà đầu tư, nhưng đòi hỏi họ phải chuyên nghiệp hơn nữa.
Thì trong một số thời điểm nó có thể thị trường có những cái biến động khá là mạnh.
Thì nhà đầu tư thì ở trong.
Năm 2018 cũng như là các giai đoạn tiếp theo ấy, thì cái mức độ biến động vào trong từng thời điểm của thị trường có thể khá là lớn.
Cho nên nhà đầu tư thì tránh các cái trường hợp như là đầu tư theo phong trào hay là sử dụng cái mức tỷ lệ vay nợ nó quá mức.
Thì có thể gây ra những cái biến động trong ngắn hạn nó lớn.
Thì có thể gây ra những cái thua lỗ không cần thiết trong những cái thời điểm mà thị trường có những mức biến động mạnh.
Cùng các sản phẩm mới trên thị trường phái sinh, thị trường trái phiếu.
Thì sản phẩm chứng quyền có bảo đảm dự kiến sẽ được vận hành chính thức trong năm 2018 cũng là một điểm tích cực.
Song song với đó là nỗ lực hoàn thiện chính sách hỗ trợ thị trường, tăng cường thanh tra, giám sát, nâng hạng thị trường chứng khoán.
Đến từ cơ quan quản lý sẽ góp phần giúp thị trường tăng trưởng bền vững hơn trong năm tới. Trong năm.
2018 thì sẽ có một sản phẩm mới rất được chờ đón mà khả năng sẽ triển khai vào tháng quý 2 năm 2018.
Đó là sản phẩm chứng quyền có bảo đảm.
Sau đó nhà đầu tư có thể sử dụng một số tiền tương đối là nhỏ để có thể là giao dịch và mua những cái quyền mua của một số những mã chứng khoán thuộc rổ chỉ số VN30.
Thì theo kinh nghiệm quốc tế, khi chúng ta triển khai những sản phẩm hợp đồng tương lai và chứng quyền như vậy.
Điều đó sẽ giúp thị trường có sự phát triển là bền vững hơn.
Và thứ hai, giúp cho thanh khoản thị trường cũng đi lên.
Danh tiếng của những công ty chứng khoán cũng như những công ty niêm yết được chọn phát hành chứng quyền có đảm bảo thì cũng được đưa lên một tầm cao mới.
Và nhà đầu tư quan trọng nhất là có thêm những sự lựa chọn để có thể đầu tư cả khi thị trường đi lên cũng như thị trường đi xuống.
Hay là chỉ dùng một lượng vốn rất nhỏ để có thể tham gia vào thị trường chứng khoán.
Chẳng hạn đối với sản phẩm chứng quyền có bảo đảm, nhà đầu tư chỉ cần bỏ ra số tiền khoảng là 20.000 đến 30.000 đồng.
Thì đã bắt đầu có thể là đầu tư vào một số sản phẩm chứng quyền.
Mức sinh lời khi mà nhà đầu tư đoán đúng thì có thể lên tới nhiều lần số tiền bỏ ra ban đầu.
Thì đây là những sản phẩm mà được thị trường trông đợi rất nhiều.
Và chúng tôi kỳ vọng rằng là thị trường sẽ có những bước phát triển mạnh mẽ hơn sau khi những sản phẩm này ra đời.
Hiện nay, cơ quan quản lý nhà nước đang khẩn trương hoàn thiện khuôn khổ pháp lý về chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Nhằm tạo môi trường tốt nhất, minh bạch nhất cho doanh nghiệp và thị trường.
Trong việc huy động, sử dụng và luân chuyển vốn hiệu quả trong nền kinh tế.
Nâng cao chất lượng và sự bền vững của thị trường thông qua việc tăng cường tính công khai minh bạch.
Cải thiện chất lượng về quản trị doanh nghiệp theo nguyên tắc và thông lệ quốc tế.
Tăng cường quản trị rủi ro và tiêu chuẩn an toàn tài chính.
Tiếp tục công tác tái cấu trúc ở cấp độ cao hơn các trụ cột của thị trường chứng khoán, thị trường tài chính.
Tiếp tục hoàn thiện thể chế, cơ chế chính sách với trọng tâm là hoàn thiện luật chứng khoán sửa đổi trên tinh thần.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho thị trường chứng khoán phát triển và phát huy ngày càng tốt hơn.
Chức năng, vai trò của thị trường chứng khoán đối với nền kinh tế.
Tăng cường hoạt động giám sát và cưỡng chế thực thi nhằm đảm bảo minh bạch, an toàn cho thị trường chứng khoán và cả hệ thống tài chính quốc gia.
Thứ hai, tiếp tục thực hiện cơ cấu lại thị trường chứng khoán theo hướng đẩy nhanh tiến trình hợp nhất hai sở giao dịch chứng khoán.
Kết hợp với lộ trình cơ cấu lại các thị trường cổ phiếu, trái phiếu và phái sinh.
Tiếp tục tái cơ cấu hệ thống các định chế trung gian trên thị trường theo định hướng của chính phủ. Thưa quý vị và các bạn, nhận định về năm 2018, nhiều chuyên gia.
Quan khi cho rằng thị trường sẽ có thêm những kỷ lục mới nhờ tiếp tục nhận được sự hỗ trợ tích cực từ kinh tế vĩ mô. Tuy nhiên, vẫn có những rủi ro nhất định, dẫu không thực sự quá lớn để đảo chiều hoàn toàn xu thế trong năm 2018.
Vài rủi ro có thể đề cập đến như rủi ro từ các vụ việc xử lý các sai phạm quản lý doanh nghiệp nhà nước.
Sự trì trệ của hoạt động thoái vốn, niêm yết các doanh nghiệp nhà nước.
Những biến động địa chính trị trong khu vực và quốc tế cũng có thể tác động đến thị trường.
Đến đây, chương trình Kinh tế và Dự báo xin được phép dừng lại.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế.
Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào 20 h ngày thứ tư hàng tuần trên sóng truyền hình Nhân dân.